Tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Đã tổ chức lễ trao tặng huân chương huy chương hữu nghị của nhà nước Lào.
Cho các cán bộ công chức của Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Sủn Thon Say Nha Trắc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Sủn Thon Say Nha Chắc đã trao tặng huân chương tự do cho các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Huân chương hữu nghị cho tập thể vụ Đông Nam Á, Nam Á và Nam Thái Bình Dương.
Và các cá nhân tập thể có nhiều đóng góp cho việc củng cố.
Tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước.